Và cơ hội. Phó Tổng thống Harris cũng cam kết với các nhà lãnh đạo chính phủ Việt Nam quyết tâm của Hoa Kỳ trong việc tiếp tục khắc phục hậu quả chiến tranh.
Bên cạnh đó, Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực thực thi pháp luật và an ninh hàng hải, cải cách giáo dục.